Đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc tại Quảng Nam.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính lưu ý lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Cần quan tâm hơn nữa đến đời sống của người dân.
Nhất là các đối tượng chính sách, hộ nghèo ở vùng sâu vùng xa.
Tỉnh cần tiến hành kiểm tra, rà soát và có chính sách hỗ trợ kịp thời.
Không để người dân nào thiếu đói trong dịp Tết cổ truyền.
Đồng thời chú ý hơn nữa đến công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Thường xuyên tuần tra, bảo đảm an toàn giao thông và giảm thiểu tai nạn giao thông trong dịp Tết.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định.
Nghỉ hưu cho đồng chí Lê Phước Thanh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam.
Tiếp đó, đồng chí Phạm Minh Chính đã đến thăm chúc Tết Trung đoàn Bộ binh 885.
Thăm và tặng quà bà mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Khẩn.
Cùng một số hộ nghèo và đối tượng chính sách tại thành phố Tam Kỳ.
Đồng thời đến dâng hương và trồng cây lưu niệm tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ.